Liên quan đến sự cố tai biến y khoa nghiêm trọng khiến hai sản phụ tử vong, một sản phụ nguy kịch do phản ứng với thuốc tê bupivacain tại Đà Nẵng.
Công ty cung ứng thuốc này đã thông báo dừng xuất mặt hàng này và đề nghị các bệnh viện tạm dừng sử dụng thuốc cho đến khi hoàn tất việc kiểm nghiệm.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cũng cho biết đã có kết quả ban đầu về mẫu kiểm nghiệm này.
Hai ca tử vong và một ca tai biến nghiêm trọng tại Bệnh viện Phụ nữ Đà Nẵng do phản ứng với thuốc gây tê Bupivacaine WPV Spino 0,5% Heavy của Ba Lan sản xuất.
Nhà cung ứng thuốc này vừa có văn bản gửi các bệnh viện cho biết đã gửi thuốc đi kiểm nghiệm tại Bệnh viện Kiểm nghiệm thuốc Trung ương.
Trong thời gian chờ kết quả, công ty đã tạm dừng cung ứng mặt hàng này, đề nghị các bệnh viện tạm dừng sử dụng chờ thông báo mới.
Theo Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, qua kiểm nghiệm, thuốc gây tê Bupivacaine có 13 trên 16 chỉ tiêu đạt chuẩn, 3 chỉ tiêu còn lại cần thêm thời gian để thử nghiệm.
Cục Quản lý Dược cũng cho biết đơn vị này đã chỉ đạo cung cấp thuốc dự phòng thay thế trong khi chờ đợi kết quả kiểm nghiệm cuối cùng.